Sau khi đi qua Philippines, bão Goni đã tiến vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 10 của năm nay.
Ngày hôm nay ngày 2 tháng 11 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp để ứng phó với cơn bão này.
Sau khi đi vào Biển Đông, bão số 10 đã giảm từ cấp 17 khi đổ bộ vào Philippines xuống còn cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo đêm mùng 4, rạng sáng ngày mùng 5 tháng 11, bão số 10 sẽ đổ bộ trực tiếp vào đất liền khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
với sức gió cấp 9 giật cấp 12.
Tuy bão đã giảm cấp, nhưng đây là cơn bão phức tạp, dễ bị ảnh hưởng bởi nhiều hình thái thời tiết.
Và hoàn lưu của bão sẽ gây mưa lớn tại khu vực Trung Bộ, nên nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét vẫn rất cao.
Đề phòng sự cố hồ nhỏ, hồ xuống cấp. Chỉ cần tổng lưu lượng của thượng nguồn về những cái hồ nhỏ nó chỉ cần cứ mưa có khoảng độ 100 đến 200 ly mà trong vòng 2-3 ngày là vấn đề lắm. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương không được chủ quan, phải bảo đảm phương châm 4 tại chỗ khi ứng phó với bão.
Tập trung giả soát tàu thuyền trên biển để vào nơi tránh trú an toàn và hướng dẫn các tàu di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Sơ tán dân ra khỏi lồng bè, tròi canh, không vì dự báo bão không lớn mà chủ quan.

Phải theo dõi chặt chẽ cơn bão khi đổ bộ vào bờ để chủ động sơ tán người dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Và đặc biệt là sơ tán người dân khỏi những khu vực mà dễ sạt lở đất, lũ ống lũ quét.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu các lực lượng tiếp tục tập trung tìm kiếm cứu nạn ở những khu vực đã bị sạt lở đất, trên biển phải bảo đảm an toàn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tập trung xây dựng và sớm hoàn thiện bản đồ đánh giá nguy cơ sạt lở đất.